Thông tin mới nhất liên quan đến vụ hai cha con cùng chú ở xã An Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long hiếp dâm chính con gái, cháu gái của mình.
Vào chiều ngày 2 tháng 4, Đại tá Phạm Văn Ngân, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam hai đối tượng này để điều tra về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân sống chung với cha mẹ và ông nội ở xã An Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Trong khoảng thời gian từ tháng 7 năm 2016 cho đến ngày 23 tháng 3 năm 2017, đối tượng là cha của nạn nhân đã thực hiện hành vi đồi bại với con gái của mình 4 lần.
Còn đối tượng là ông nội của nạn nhân từ khoảng tháng 3 năm 2016 đến tháng 2 năm 2017 đã quan hệ tình dục với cháu nội 3 lần.
Qua làm việc bước đầu, hai đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.